Tại Hà Nội, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương đã tổ chức lễ kỷ niệm 105 năm ngày truyền thống ngành truyền nhiễm Việt Nam.
10 năm ngày thành lập và đón nhận huân chương lao động hạng nhất cùng cờ thi đua của chính phủ.
Tới dự buổi lễ có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Trong những năm qua, cùng với các đơn vị trong ngành y tế, ngành truyền nhiễm nói chung và Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương nói riêng.
Đã đối phó thành công với nhiều loại dịch bệnh có diễn biến phức tạp và nguy hiểm như đại dịch cúm AH1N1, cúm AH5N1.
Sởi, sốt xuất huyết, đồng thời chuẩn bị tốt các điều kiện sẵn sàng ứng phó với dịch Ebola, MERS-CoV, bệnh do virus Zika.
Với những thành tích xuất sắc trong công tác chăm sóc sức khỏe nhân dân, Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương đã được trao tặng huân chương lao động hạng nhất và cờ thi đua chính phủ.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến chúc mừng những thành tích Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời yêu cầu trong thời gian tới, bệnh viện tiếp tục nâng cao trình độ chuyên môn, quản lý, không.
Bệnh viện đầu ngành cả nước trong phòng chống dịch bệnh mà tiến tới trở thành bệnh viện đầu ngành trong khu vực ở lĩnh vực chẩn đoán, điều trị các dịch bệnh mới xuất hiện.